Thành phố Vinh đã tổ chức lễ kỷ niệm 70 năm ngày truyền thống lực lượng vũ trang thành phố.
Và đón nhận huân chương bảo vệ Tổ quốc hạng nhì.
Trải qua 70 năm xây dựng chiến đấu, lực lượng vũ trang thành phố Vinh đã không ngừng trưởng thành về mọi mặt.
Góp phần cùng quân và dân cả nước lập nên những chiến công oanh liệt trong sự nghiệp đấu tranh giải phóng dân tộc.
Xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Trong thời kỳ đổi mới, xây dựng và bảo vệ Tổ quốc, lực lượng vũ trang thành phố tiếp tục được xây dựng vững mạnh toàn diện.
Theo hướng cách mạng, chính quy tinh nhuệ, từng bước hiện đại, chất lượng ngày càng được nâng cao.
Góp phần cùng nhân dân thực hiện thắng lợi nhiệm vụ được giao, tạo môi trường thuận lợi để kinh tế xã hội của địa phương phát triển.
Dịp này, thừa ủy quyền của Chủ tịch nước, Đại tá Hà Tân Tiến, Phó Tư lệnh Quân khu 4 đã trao huân chương bảo vệ Tổ quốc hạng nhì.
Cho Ban Chỉ huy quân sự thành phố, Ủy ban nhân dân tỉnh tặng bức chướng mang dòng chữ.
Năm lực lượng vũ trang thành phố Vinh kiên cường, đoàn kết, sáng tạo, quyết thắng.